Ngôi sao trong chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 của thế giới khi là quốc gia đầu tiên tiến hành tiêm liều tăng cường vào tháng 8 năm ngoái và cũng tiên phong trong việc phê duyệt tiêm liều 4 cho người già, nhân viên y tế vào tháng 1 năm 2022. Tuy nhiên, đầu năm
Ghi nhận số ca tử vong tăng vọt so với trước đây. Đầu năm 2021, Israel bắt đầu tiêm chủng quy mô lớn để chống lại biến thể Alpha.
Vào mùa hè, đất nước Trung Đông tiếp tục tiên phong tiêm mũi vaccine tăng cường chống lại Delta.
Tới khi Omicron lan tràn, người cao tuổi và các nhân viên y tế được tiêm liều thứ tư.
Trong tháng 12 năm 2021, số ca tử vong ở Israel thường dưới 5 người một ngày.
Nhưng từ đầu năm 2022, con số này bắt đầu tăng vọt, có khi lên tới hơn 100 ca một ngày.
Tại sao một đất nước được tiêm phòng rất tốt mà vẫn phải chịu tình trạng trên?
Theo các chuyên gia, có một số câu trả lời.
Thứ nhất, mặc dù tỷ lệ tiêm vaccine của Israel từng đứng đầu tất cả các bảng xếp hạng.
Nhưng đã dần tụt xuống vị trí trung bình.
Theo đó, 66% dân số tiêm đủ hai mũi vaccine, 55,5% đã tiêm liều tăng cường.
Nhưng quan trọng hơn, có lẽ tỷ lệ tiêm chủng ở những người dễ bị tổn thương không cao trong khả năng có thể.
Trong khi ở Anh, gần như tất cả những người dễ bị tổn thương nhất đều tiêm đầy đủ.
Ở Israel, khoảng 10% những.
Người trên 60 tuổi vẫn chưa được bảo vệ.
Ngoài ra, Omicron cũng gây ra tác động mạnh.
Một chuyên gia giải thích, Israel bỏ qua gần như tất cả các lớp bảo vệ mà chúng tôi đã có.
Bao gồm xét nghiệm pcr, cách ly những người tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Tiến sĩ Barak Ravetz, Đại học Hebrew ở Jerusalem cho biết.
Số lượng những người chưa được tiêm chủng và khả năng lây nhiễm Omicron chỉ giải thích phần nào lý do.
Ông nói, tôi không có ý rằng vaccine không có tác dụng, vaccine vẫn đạt hiệu quả 90.
Nhưng tôi nghĩ mũi tiêm tăng cường vào tháng 8 đã suy giảm.
Israel là nước đầu tiên tiêm liều tăng cường vào tháng 8 nên tác dụng có thể đã giảm đi đáng kể.
Những thống kê mới ở nước này cho thấy lý do này đã ảnh hưởng đáng kể đến số ca bệnh nặng.
Tuy nhiên, việc tiêm liều vaccine thứ tư để chống sự suy yếu trên chưa được tiến hành phổ biến.
Chỉ một nửa trong số những người đủ điều kiện quyết định chủng ngừa.
Như vậy, Israel sẽ phải xem xét và điều chỉnh lại công tác tiêm chủng.
Cũng như các biện pháp kiểm soát.
Dịch bệnh mạnh mẽ hơn để kìm hãm và giảm thiểu thiệt hại về người trong đại dịch này.